Thưa quý vị, hiện nay thì tỉnh Bắc Giang đang chuyển sang giai đoạn mới trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các ổ dịch trên địa bàn tỉnh đã được khống chế, không có ổ dịch mới phát sinh.
Và tỉnh này đang tập trung cao các biện pháp sớm dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Tỉnh Bắc Giang có gần 3.000 F0, gần 19.000 F1.
Đến nay Bắc Giang hiện còn cách ly y tế 224 thôn, tổ dân phố, cách ly xã hội 6 huyện.
Giãn cách xã hội thành phố Bắc Giang, huyện Tân Yên.
Tổng số có 210 khu cách ly đang vận hành trên địa bàn tỉnh.
Theo chỉ đạo của tỉnh, tại các huyện thành phố tập trung cao, quản lý chặt chẽ tại các khu cách ly.
Trong đó phải ra soát phân loại các đối tượng theo từng nguy cơ cao thấp tại các khu vực cách ly tập trung.
Và các khu công nhân ở nhà trọ để giãn cách, giảm nguy cơ lây nhiễm, nhất là lây nhiễm chéo.
Đồng thời giám sát chặt chẽ ở ngoài cộng đồng.
Tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ công nhân tại các khu vực bị cách ly.
Phong tỏa sinh sống, tạm trú, cư trú, lấy mẫu cho 2.800 công nhân trong khu nhà trọ Núi Hiểu.
Trước khi giãn cách sang khu cách ly tập trung khác trên địa bàn huyện Việt Yên để tránh lây nhiễm chéo.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo không được lơ là chủ quan trong mọi tình huống.
Sớm dập dịch trong thời gian sớm nhất.